Theo bản tin dịch COVID-19 vào tối ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết, Việt Nam có thêm 175 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 3 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh, 172 ca ghi nhận trong nước, với thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có số ca nhiều nhất là 43 ca.
Tổng số ca mắc trong ngày là 372 trường hợp. Trong ngày cũng có 245 bệnh nhân đã được khỏi bệnh.